Với hành vi cướp giật tài sản, đối tượng Nguyễn Chí Công, chú tỉnh Đồng Nai đã bị công an huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Trước đó Công điều khiển xe máy đến địa bàn huyện Cẩm Mỹ lợi dụng sơ hở của người dân để cướp giật tài sản.
Khi đến thị trấn Long Giao, huyện Cẩm Mỹ thì phát hiện chị Nguyễn Thị Hằng, chú tỉnh Đồng Nai, điều khiển xe máy chở theo người thân.
Mang theo một túi sách màu xám, bên trong có 14 triệu đồng tiền mặt, hai điện thoại di động và một số giấy tờ tùy thân.
Sau khi thực hiện hành vi, Công đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức tìm kiếm được thi thể cháu Hoàng Hải Nam, 7 tuổi.
Chú xã Ea Cao, thành phố Buôn Ma Thuột bị nước cuốn tử vong.
Thông tin ban đầu vào khoảng 18 h ngày 20 tháng 8, chị Nguyễn Thị Trang điều khiển xe máy chở theo con trai.
Là cháu Nam đi làm dãy về nhà.
Khi đi qua cầu suối 13 thuộc thôn 8 xã Cư Ê Bua thì gặp mưa to, nước chảy xiết đã cuốn trôi cả người và xe xuống suối.
Chị Trang may mắn thoát nạn, còn cháu Nam bị nước cuốn mất tích.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đắk Lắk đã nhanh chóng đến hiện trường.
Phối hợp với lực lượng chức năng và người dân triển khai tìm kiếm.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể cháu bé cách vị trí bị cuốn trôi khoảng 2 km.
Hiện thi thể cháu đã được bàn giao cho gia đình lo hậu sự.
Phòng An ninh đối nội Công an tỉnh Bến Tre phối hợp với đội an ninh Công an huyện Châu Thành tiến hành mời làm việc và lập biên bản vi phạm.
Đối với Trần Thị Trúc Nhã, chú phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú, tp Hcm về hành vi tàng trữ xuất hành xuất bản phẩm.
Không có hóa đơn chứng tử, tài liệu thể hiện nguồn gốc hợp pháp có liên quan đến Pháp Luân Công.
Trước đó, lực lượng chức năng đã thu giữ tại nhà của Trần Thị Trúc Nhã ở ấp Định Thọ, xã Tường Đa, huyện Châu Thành.
Gồm 67 xuất bản phẩm không rõ nguồn gốc có liên quan đến Pháp Luân Công.
Lực lượng chức năng đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Trần Thị Trúc Nhã.
Vụ việc đang được củng cố hồ sơ xử lý theo quy định.
Sau khi điều khiển xe ô tô va chạm với người phụ nữ điều khiển xe máy.
Đinh Hữu Hải đã xuống xe dùng dao chém nhiều nhát vào người phụ nữ.
Công an tỉnh Bắc Giang cho biết công an huyện Tân Yên, Bắc Giang đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Bắt giữ Đinh Hữu Hải, chú thị trấn Cao Thượng, huyện Tân Yên để điều tra về hành vi giết người.
Do mâu thuẫn cá nhân, vào ngày 20 tháng 8, Đinh Hữu Hải đã điều khiển xe ô tô đi theo nạn nhân.
Sau đó Hải điều khiển xe tông vào xe máy của người phụ nữ, khiến người phụ nữ ngã xuống đường.
Sau đó Hải đã xuống xe, vung dao chém nhiều nhát khiến nạn nhân bị trọng thương, rồi rời khỏi hiện trường.
Đến 11 h 40 phút ngày 21 tháng 8 tại nhà nghỉ Phương Nam 2 thuộc thôn Kim Tràng, xã Việt Lập, huyện Tân Yên.
Lực lượng công an tỉnh Bắc Giang đã bắt giữ Đinh Hữu Hải đang lẩn trốn tại đây.
Hiện nạn nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Việt Đức Hà Nội và đã qua cơn nguy kịch.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ đêm qua cho đến ngày mai.
Thượng lưu các sông suối nhỏ khu vực Bắc Bộ, Thanh Hóa và Nghệ An sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lũ từ 1 đến 3 mét, một số sông suối nhỏ có khả năng lên mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập lụt cục bộ tại các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Đặc biệt là các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Hòa Bình, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang.
Tuyên Quang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất cấp 1.
Từ ngày mai, mưa lớn giảm nhanh trên khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Các chuyên gia khí tượng cảnh báo hiện tượng rông, lốc xoáy, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Tiềm ẩn mạnh nguy cơ ảnh hưởng đến tính mạng và tài sản của người dân.
Lốc xoáy thường xảy ra cùng với những cơn rông mạnh.
Khi có thông tin cảnh báo mưa rông, người dân nên tránh trú ở những nơi an toàn.
Tại các công trình xây dựng kiên cố, đồng thời theo dõi chặt chẽ cảnh báo.
Trên các phương tiện truyền thông để có biện pháp đề phòng thiệt hại do rông lốc gây ra.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn đang tạm giữ hình sự đối tượng Lương Văn Thiết.
Trú tại huyện Tràng Định để điều tra về hành vi dùng súng tự chế bắn người gây thương tích.
Ngày 19 tháng 8, Thiết đến nhà bà Vi Thu Hà đòi trả lại tiền gửi giữ hộ trước đây.
Do thì xảy ra mâu thuẫn, Thiết đã dùng dao nhọn và ghế đánh bà Hà.
Chồng bà Hà can ngăn thì bị Thiết dùng súng ngắn tự chế đem theo bắn sượt qua đỉnh đầu gây thương tích.
Sau khi gây án, đối tượng bỏ trốn lên rừng, vợ chồng bà Hà được người dân chuyển đến.
Trung tâm Y tế huyện Tràng Định để khám và điều trị.
Tiếp nhận thông tin, công an huyện Tràng Định đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh Lạng Sơn bắt giữ đối tượng.
Tòa án nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng vừa mở phiên xét xử phúc thẩm vụ án hình sự.
Đối với bị cáo Trần Ngọc Phi, chú tại huyện Krong Pak, tỉnh Đắk Lắk về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Dương Thành Đức.
Theo cáo trạng, do mâu thuẫn cho rằng Đức không nhường mình mua gỗ keo.
Phi đã dùng dao chém mạnh khiến anh Đức bị thương tật 70.
Gây án xong, Phi đến công an xã Vụ Bổn đầu thú.
Tại phiên phúc thẩm, sau khi xem xét nhiều chứng cứ mới và thuyết phục do Phi đưa ra.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Ngọc Phi 10 năm 6 tháng tù giam về tội giết người.
Giảm 2 năm so với án sơ thẩm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bến Tre vừa khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Hoàng Đạt.
Trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre về hành vi cướp giật tài sản.
Vào các ngày mùng 5 và 14 tháng 8, Đạt điều khiển xe mô tô thực hiện hai vụ cướp giật tài sản.
Của hai phụ nữ đi xe máy trên đường tại xã Phú Hưng và phường Phú Khương, thành phố Bến Tre.
Tài sản Đạt cướp được là hai sợi dây chuyền vàng, bán được tổng cộng 15 triệu đồng.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Mẫn Thị Hoàng Anh, trú tại huyện Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bắt tạm giam.
Theo tài liệu điều tra, Mẫn Thị Hoàng Anh làm nghề nấu nhôm thuê tại xã Văn Môn, huyện Yên Phong.
Để có tiền chi tiêu cá nhân, đánh bạc và trả nợ, Hoàng Anh đã đưa ra thông tin gian dối.
Để chiếm đoạt 500 triệu đồng của một nạn nhân ở huyện Yên Phong.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú và khám xét chỗ ở đối với Trần Thị Hà ở khu 10.
Phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong các năm 2018, 2019, Hà đã đưa thông tin gian dối có mối quan hệ có thể mua được đất.
Tại huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh để chiếm đoạt của 5 nạn nhân tổng số tiền hơn 7,7 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra mở rộng hai vụ án nói trên.
Thông tin liên quan đến vụ 40 người trốn khỏi casino ở Campuchia bơi qua sông về Việt Nam.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự đối với hai đối tượng.
Gồm Nguyễn Thị Lệ và Lê Văn Danh cùng chú tại tỉnh An Giang về hành vi tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Sau thời gian tích cực điều tra, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh An Giang phối hợp cùng công an huyện An Phú.
Xác định trong số 40 người trốn khỏi casino ở Campuchia bơi qua sông về Việt Nam, Lệ và Danh đã đưa chót lọt.
Sáu người xuất cảnh trái phép sang Campuchia trước đó.
Theo lời khai của Lệ, từ khoảng tháng 5 năm 2022, Lệ được một người đàn ông không rõ lai lịch câu móc tham gia đưa người xuất cảnh trái phép.
Từ Việt Nam qua Campuchia để nhận tiền hoa hồng.
Sau đó Lệ móc nối với Danh tham gia đón khách xuất cảnh trở đến bến sông bờ phía Việt Nam, giao cho Lệ đưa sang Campuchia.
Cả hai đã đưa chót lọt nhiều lần nhiều đối tượng xuất cảnh trái phép qua Campuchia làm việc tại casino.
Giả danh làm nhân viên y tế bệnh viện để chiếm đoạt người.
Dưới 16 tuổi, Nguyễn Thị Tuyến, trú tại huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội, hiện đang bị tạm giữ hình sự để điều tra động cơ gây án.
Tối ngày 19 tháng 8, Tuyến giả danh là nhân viên y tế của Bệnh viện Đa khoa huyện Chương Mỹ, tiếp cận khoa sản, chiếm đoạt một trẻ sơ sinh.
Qua xác minh, đứa trẻ được xác định là con của chị Nguyễn Thị Hà, 39 tuổi, trú tại xã Hòa Chính, huyện Chương Mỹ, Hà Nội.
Khi Tuyến đang tìm cách đưa trẻ sơ sinh ra ngoài bệnh viện thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xuất hiện tình trạng trộm cắp tại các cơ sở thờ tự.
Tuy các vụ việc đều bị lực lượng chức năng điều tra làm rõ và số tiền bị các đối tượng lấy đi cũng không lớn.
Song hành vi này cũng đã gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn và khiến dư luận bức xúc, ghi nhận sau của nhóm phóng viên.
Đây là đối tượng Trần Ánh Ngọc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ khởi tố bắt tạm giam về hành vi trộm cắp tài sản.
Qua đấu tranh làm rõ, Ngọc khai nhận từ đầu năm đến nay đã cùng đồng bọn thực hiện chót lọt nhiều vụ trộm cắp tiền tài sản.
Trong các đình đền chùa trên địa bàn thành phố Việt Trì, huyện Tam Nông, Thanh Ba và Đoan Hùng.
Có những chùa không khóa cửa thì không khóa cửa, mở cửa thì tự đi vào.
Còn không thì sẽ đi qua bằng lỗ gió.
Thường thường thì ở trong chùa thì có rất nhiều hòm, nhưng mà cháu chỉ dám lấy nhiều tiền nhất là được khoảng hơn 10 triệu.
Cơ quan chức năng cho biết từ đầu năm đến nay, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ đã xảy ra 12 vụ trộm cắp tài sản tại các đình đền chùa.
Qua lời khai của các đối tượng cho thấy phương thức thủ đoạn trộm cắp ngày càng manh động liều lĩnh.
Mặt khác, công tác quản lý bảo vệ tài sản ở các cơ sở thờ tự còn lòng lẻo, chưa được quan tâm chú trọng.
Lợi dụng đêm tối, vắng người trông nom, thậm chí là ban ngày, các đối tượng đã đột nhập dùng các dụng cụ phá hòm két đựng tiền công đức hoặc lấy trộm đồ vật thờ cúng có giá trị.
Khuyến cáo là các nơi thờ tự là tăng cường gia cố các cửa, nhất là các cửa ngách.
Thứ hai là nên lắp đặt các camera an ninh.
Đề thứ ba, lắp chuông báo động.
Thứ tư là khi lượng khách đến góp tiền vào hòm công đức thì cũng nên là kiểm đếm để cất đi những số tiền đấy, tránh tình trạng để lâu ngày.
Tục duy trì cái mô hình tổ liên gia tự quản theo cái quyết định 2200 trước đây và quyết định 06 của Ủy ban tỉnh bây giờ.
Và tiếp tục xã hội hóa mô hình camera an ninh để đặt ở các vị trí trọng yếu trên địa bàn.
Và tăng cường tuần tra kiểm soát phối hợp giữa cảnh sát khu vực.
Và ban bảo vệ dân phố ở các tổ dân phố.
Trước tình trạng trộm cắp tại các cơ sở thờ tự nói riêng và tình hình tội phạm nói chung.
Công an tỉnh Phú Thọ và các địa phương đang tiếp tục đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong đó tập trung làm tốt công tác tuyên truyền cho các tầng lớp nhân dân về phương thức thủ đoạn của các đối tượng.
Xong để đấu tranh phòng ngừa hiệu quả với tội phạm này, bên cạnh sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Thì từ các cơ sở thờ tự cho đến mỗi người cần nâng cao ý thức bảo vệ quản lý tài sản theo khuyến nghị.
Để hạn chế tình trạng bị kẻ gian đột nhập trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, lạm dụng rượu bia trong thời gian dài rất dễ dẫn đến ảo giác không làm chủ được hành vi.
Không ít vụ việc gây rối trật tự công cộng, tai nạn giao thông, vi phạm pháp luật đều bắt nguồn từ ma men dẫn đến loạn thần.
Đó là lý do 2 năm trước đây, Công an huyện Cao Phong, tỉnh Hòa Bình đã khởi xướng mô hình có tên là.
Quản lý giáo dục, giúp đỡ, phòng ngừa người mắc bệnh tâm thần gây mất an ninh trật tự.
Qua thực tế 2 năm, mô hình này đã cho thấy những hiệu quả ban đầu và được Bộ Công an chọn làm điểm để nhân rộng trên phạm vi toàn quốc.
Hàng tuần, công an xã Thạch Yên, huyện Cao Phong lại đến nhà Bùi Văn Phan để tuyên truyền, vận động anh hạn chế uống rượu. Từ lúc 10 tuổi, lúc đó là cuộc sống hoàn cảnh khó khăn, đi đâu rượu bia các kiểu, được anh công an này bảo dạy dỗ nên người, xong là em có ý thức là.
Còn đây là cơ ngơi mà người đàn ông này đã gây dựng được sau gần 10 năm ông hạn chế uống rượu, nhận thức được những sai lầm của một thời.
Giờ đây, ông đã là người chồng, người cha, người ông mẫu mực để làm gương cho con cháu.
Tôi cũng bảo là đừng có theo tôi này, là tôi đã vô qua, là tôi sai phạm như thế, còn các con thế ngày sau đừng theo tôi.
Đây chỉ là hai trong tổng số 80 đối tượng nghiện rượu bia có biểu hiện loạn thần trên địa bàn huyện.
Tại huyện Cao Phong, tính từ năm 2010 đến 2019 đã xảy ra 5 vụ phạm tội vi phạm pháp luật đau lòng do người mắc bệnh tâm thần gây ra.
Tuy nhiên, theo điều.
21 Bộ Luật Hình sự năm 2015, người thực hiện hành vi nguy hiểm cho xã hội trong khi đang mắc bệnh tâm thần.
Một bệnh khác làm mất khả năng nhận thức hoặc khả năng điều khiển hành vi của mình thì không phải chịu trách nhiệm hình sự.
Bệnh tâm thần không áp dụng được chế tài hình sự và cũng không có quy định bắt buộc phải cách ly người bệnh khỏi cộng đồng.
Điều đó đồng nghĩa với việc người mắc bệnh tâm thần sống chung với người bình thường, gây bất ổn trong nhân dân. Sẽ cử cán bộ công an.
Xã phụ trách các xóm thì về cùng với các ban ngành đoàn thể.
Đến từng hộ gia đình những người mà nghiện rượu bia thì để nắm tình hình, xác minh nắm tình hình và lập danh sách.
Lúc đấy thì chúng ta mới đưa danh sách vào trong cái mô hình quản lý giáo dục giúp đỡ người mắc bệnh tâm thần.
Riêng đối với các đối tượng uống rượu bia thì bất kể lúc nào sau khi uống rượu bia thì các đối tượng đều cũng có thể có những hành vi mà gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Vì vậy lực lượng công an luôn hướng tới cái đối tượng này.
Qua khảo sát.
Công an huyện Cao Phong đã lên danh sách gần 160 trường hợp có biểu hiện tâm thần đưa vào quản lý giáo dục.
Trong đó, chủ yếu là các đối tượng nghiện rượu bia dẫn đến loạn thần với tổng số 80 trường hợp.
Các trường hợp này đều đã được lực lượng công an xã tiến hành gọi hỏi, răn đe, tuyên truyền, phổ biến, giáo dục hoặc lập hồ sơ đề nghị xử lý theo quy định.
Do đó, vài năm trở lại đây, trên địa bàn huyện không xuất hiện những vụ phạm tội, vi phạm pháp luật do người nghiện rượu bia có biểu hiện bệnh tâm thần gây ra.
Điều đó đã góp phần không nhỏ đến công tác đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn toàn huyện.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1974 về tội giết người.
Còn về tội cối gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Lâm.
Sinh năm 1975, hộ khẩu thường trú tại ấp 2A, xã Hưng Thạnh, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Có sẹo tròn kích thước 0,4 cm, cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Phan Thân Hệ, sinh năm 1970, hộ khẩu thường trú tại khóm Tân Mỹ, phường Tân Quy Đông.
Thành phố Sa Đéc, tỉnh Đồng Tháp, phải nhận quyết định truy nã của công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp về tội chứa mại dâm.
Đối tượng này có sẹo thẳng dài 1 cm, cao 2 cm trên sau cánh mũi trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 hoặc 069.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.